Liên quan đến việc trường Trung học phổ thông Chu Văn An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bị phụ huynh phản ánh.
Việc trường tự ý cắt xén các môn học chính khóa để chèn tăng tiết một số môn học khác.
Rồi bắt tất cả học sinh của ba khối đóng tiền gây bức xúc đối với nhiều phụ huynh.
Ông Phạm Đăng Khoa, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã yêu cầu trường trả lại tiền thu tăng tiết sai quy định cho phụ huynh.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của phụ huynh và báo chí về những vấn đề xảy ra tại trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo đã thành lập đoàn kiểm tra, qua đó xác nhận những nội dung phản ánh là đúng và có cơ sở.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An đã thu tiền để tăng thời gian từ ngày 11 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Đối với khối 10 và 11, số tiền là 144.000 đồng cho một học sinh.
Khối 12 thu 378.000 đồng một học sinh.
Đoàn thanh tra đã yêu cầu nhà trường trả lại cho phụ huynh học sinh và phải có giải thích việc tăng tiết là không phù hợp, sai quy định.
Đối với trường thu sai học phí, sở sẽ đưa ra hình thức xử lý đối với người đứng đầu nhà trường cũng như những cá nhân có liên quan.